Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan thông báo đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Trong đó hai nhà lãnh đạo tập trung thảo luận về tình hình tại tỉnh Idlib của Syri.
Phát biểu với các phóng viên, Tổng thống Erdogan cho biết nhà lãnh đạo Nga chưa đưa ra phản ứng.
Về đề xuất của Đức và Pháp cho việc tổ chức một hội nghị về tình hình Syri.
Bên cạnh đó, Tổng thống Erdogan cũng khẳng định Ankara sẽ giữ vững quan điểm về tình hình.
Tại tỉnh Idlib của Syri.
Tuyên bố mới nhất từ phía Thổ Nhĩ Kỳ được đưa ra trong thời điểm nước này và Nga. Bunlara.
Không tìm được tiếng nói chung cho tình hình tại Idlib.
Trong vài tuần qua, bạo lực gia tăng tại đây trong bối cảnh lực lượng chính phủ Syri.
với sự hậu thuẫn của Nga đã đạt nhiều tiến triển trong chiến dịch giành lại quyền kiểm soát khu vực này.
Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng chiến dịch trên đã vi phạm thỏa thuận đã ký kết và tiến hành các cuộc tấn công đáp trả.